các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ An ninh Lào do đồng chí Thượng tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Bí thư Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào làm trưởng đoàn.
Trên cơ sở kiểm điểm đánh giá tình hình, kết quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào trong năm 2019.
Hai bên đã thống nhất đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2022.
Phối hợp thực hiện có hiệu quả thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng năm 2020.
Và thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ tại kỳ họp lần thứ 42.
Duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ.
Cùng nhau phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời.
Không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm.
Nhất là tình hình thế giới và khu vực có tác động đến an ninh trật tự của Việt Nam, Lào.
Thông tin phục vụ công tác điều tra, xác minh, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động thành lập nhà nước ly khai tự trị.
Hoạt động của các đối tượng khủng bố, tội phạm ma túy, truy nã, vấn đề nhập cảnh, cư trú, di cư trái phép.
Phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống.
Ảnh hưởng đến sự hợp tác giữa hai nước.
Thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Đã ký kế hoạch triển khai hiệp định hợp tác giữa hai bộ năm 2020.
Thăm Malaysia theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia.
Ngày 13 tháng 2, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn có cuộc hội đàm với ngài Rasin Muhyiddin.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia.
Hai bên thống nhất các biện pháp nhằm tăng cường hợp tác thời gian tới.
Trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
đặc biệt trong bối cảnh năm hai nghìn hai mươi

Việt Nam là Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và Malaysia là nước chủ nhà APEC.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, trao đổi thông tin.
Tăng cường hợp tác đấu tranh chống các tổ chức cá nhân sử dụng lãnh thổ của nước này.
Hoạt động chống phá lại nước kia.
Đấu tranh với các hoạt động lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo.
Gây mất an ninh chính trị xã hội ở mỗi nước.
Đẩy mạnh hợp tác, đảm bảo an ninh an toàn cho công dân, doanh nghiệp của nước này.
Sinh sống và làm việc tại nước kia.
Tiếp tục phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm qua kênh song phương và đa phương.
Như Interpol, ASEANAPOL, thúc đẩy hợp tác trong cộng đồng ASEAN.
Tập trung chia sẻ thông tin, nghiên cứu thiết lập cơ chế phối hợp.
Trong điều tra, xác minh, xử lý vụ việc liên quan an ninh mạng, tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp bảo đảm an ninh trên biển.
Và hợp tác trong lĩnh vực nâng cao năng lực cán bộ thực thi pháp luật của hai nước.
tiếp tục phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm qua kênh song phương
Việt Nam của Quốc vương Brunei vào tháng 3 năm ngoái. Nhằm tiếp tục tăng cường hợp tác toàn diện và làm sâu sắc.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brunei trong khuôn khổ hợp tác song phương và đa phương.
Thời gian tới, hai bên khẳng định tiếp tục tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin.
Về tình hình tội phạm, an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Bao gồm phương thức, thủ đoạn và sự liên kết của các loại tội phạm.
Có ảnh hưởng đến hai nước, nhất là tội phạm khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế, tội phạm truy nã.
Đặc biệt cần tăng cường hợp tác trên lĩnh vực an ninh mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị phía Bộ Quốc phòng Brunei.
Nghiên cứu thiết lập cơ chế nhóm công tác chung Việt Nam Brunei.
Về tình hình chính trị an ninh.
Hội đàm thường niên cấp thứ trưởng về phòng chống tội phạm.
Thiết lập đường dây nóng, đẩy mạnh hợp tác các vấn đề về cứu hộ cứu nạn trên biển.
Hợp tác dầu khí, chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Quản lý giấy tờ xuất nhập cảnh, phòng chống khủng bố, bảo vệ công dân nước này ở nước kia.
Nghiên cứu thiết lập cơ chế và đầu mối phối hợp xác minh, điều tra, xử lý các vụ việc liên quan đến an ninh mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, nhất là tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trao đổi kinh nghiệm ngăn chặn các đối tượng khủng bố lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền.
Và thực hiện các hoạt động chống phá khác.
Tiếp tục tăng cường phối hợp nâng cao năng lực quản lý và đảm bảo an toàn hệ thống thông tin quốc gia.
Giám sát, quản lý chất lượng thông tin trên không gian mạng, chia sẻ kinh nghiệm lập pháp.
Và sử dụng trang thiết bị trong đảm bảo an ninh mạng.
Tuần qua, phát biểu tại cuộc họp Ban tổ chức Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Năm 2020, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận đánh giá cao kết quả tổ chức giai đoạn 1 của Đại hội khỏe.
Để tiếp tục tổ chức thành công giai đoạn 2, Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị.
Đặc biệt là đơn vị thường trực phải bám sát các nội dung trong kế hoạch.
Có sự phối hợp chặt chẽ, làm tốt công tác tuyên truyền Đại hội khỏe trong và ngoài lực lượng.
Các đơn vị đăng cai tổ chức các môn thi đấu cần xây dựng kế hoạch chi tiết, cụ thể.
Đảm bảo tốt nơi ăn nghỉ, tập luyện và thi đấu của các đội tuyển.
Quá trình tổ chức Đại hội khỏe phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Chú trọng công tác y tế trong quá trình các vận động viên thi đấu.
Công tác trọng tài, đánh giá kết quả các môn thi đấu đảm bảo khách quan, công bằng.